Tối ngày 13 tháng 1, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại phường Bình Trị Đông.
Quận Bình Tân, tp Hcm, khiến cho một căn nhà và nhiều căn kiosk bị thiêu rụi.
Ngay khi nhận được tin báo, thì cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố đã có mặt kịp thời.
Dập tắt đám cháy, không để cháy lan.
Người dân chứng kiến vụ cháy cho biết, đám cháy bùng phát khoảng 20 giờ cùng ngày.
Chỉ trong ít phút đã lan sang nhiều căn kiosk lân cận.
Nhận tin báo, Công an tp Hcm đã huy động 16 xe chữa cháy.
Và hơn 90 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân, Tân Phú, quận.
Sau hơn một giờ triển khai nhiều phương án tiếp cận từ nhiều hướng.
Đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không để lan rộng ra nhà dân.
Ghi nhận tại hiện trường, vụ cháy không có thương vong về người.
Nhưng một căn nhà và 9 kiosk với tổng diện tích trên 300 m hai bị thiêu rụi.
Thiệt hại nhiều tài sản và hàng hóa.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.